Có đồng bào Công giáo. Câu chuyện xây dựng nông thôn mới tại xã Bảo Quang, thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai là một ví dụ điển hình khi mà bà con giáo dân tự nguyện hiến hàng trăm mét đất để làm đường nông thôn mới.
Chúng tôi rất là phấn khởi bởi vì cái đường đi nối lại chúng tôi nó tiện, nó gần hơn.
Chúng tôi đã bê tông hóa được khoảng 300 mét đường bê tông chiều rộng 4 mét.
Mình cũng vẫn hướng dẫn cho bà con sống, làm việc và phục vụ cho đất nước.
Là một người Kitô hữu tốt thì phải ý thức cái việc mà bảo quản và giữ gìn an ninh trật tự môi trường của cái khu vực mình ở.
Bà con ý thức được việc đó và coi đó là việc của mình, cho nên hưởng ứng rất là tốt, rất là cao.
Cùng chung không khí đó, bà con giáo dân tỉnh Ninh Bình cũng chung sức thi đua trong mô hình khu dân cư bảo vệ môi trường.
Bảo vệ cân bằng sinh thái trong môi trường xã hội thì đó là bảo vệ sự sống của mình và cũng là bảo vệ hạnh phúc của chính mình.
Chính vì vậy tất cả chúng tôi đều cần phải ý thức, và ai chưa có ý thức thì chúng tôi cần phải đánh động.
Đi cùng với xây dựng nông thôn mới là sự trăn trở của mặt trận Tổ quốc các cấp.
Đó là làm sao để thực hiện các chương trình an sinh xã hội cho người nghèo.
Từ những trăn trở đó, nhiều hộ gia đình đã được mặt trận cùng các đoàn thể hỗ trợ xây nhà đại đoàn kết.
Rất là phấn khởi. Một khi là coi như mọi người đến chơi là tham quan rồi là nhà cửa.
Đến làm được cái nhà này là ai cũng phấn khởi.
Nhìn từ câu chuyện xây dựng nông thôn mới của bà con giáo dân.
Có thể thấy một điều, rằng sức mạnh của tinh thần đoàn kết là nguồn lực vô giá ở mọi nơi mọi lúc và trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Đây chính là cội nguồn, là gốc rễ của mọi thành công.
Thưa quý vị, tại Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Với chủ đề đoàn kết dân chủ đổi mới phát triển.
Đại hội đã đánh giá tình hình khối đại đoàn kết toàn dân tộc và các tầng lớp nhân dân.
Cũng như đề ra thực hiện 5 chương trình hành động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 8.
Nhiệm ký 2014-2019, trong đó nhấn mạnh việc tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Củng cố tổ chức, đổi mới nội dung, phương thức, nâng cao hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn mới.
Báo cáo chính trị tại đại hội cho thấy, với tinh thần đoàn kết của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đất nước sau hơn 30 năm đổi mới đã có bước phát triển vượt bậc, đời sống người dân ổn định.
Công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, phòng chống tham nhũng thực hiện quyết liệt hơn bao giờ hết.
Vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế không ngừng được nâng cao. Những kết quả quan trọng đó đã để lại những ấn tượng tốt đẹp và cho chúng ta thêm nhiều bài học kinh nghiệm quý. Trong đó có bài học về phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân, sự vào cuộc và phối hợp nhịp nhàng, đồng bộ của cả hệ thống chính trị dưới sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng, sự đồng tình, ủng hộ, cổ vũ, động viên của cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân, các cơ quan thông.
Tuy nhiên hiện nay, công tác mặt trận cũng còn những hạn chế và bất cập.
Cần có giải pháp để khắc phục.
Đó là nội dung và phương thức vận động tập hợp khối đại đoàn kết toàn dân.
vẫn chưa đáp ứng kịp thời trước những biến đổi nhanh của đời sống xã hội.
Các cuộc vận động, phong trào thi đua yêu nước có nơi còn chưa hiệu quả.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cần nhận diện đầy đủ.
Sâu sắc những thuận lợi, khó khăn, thời cơ, thách thức của đất nước.
Để xác định nhiệm vụ trọng tâm, khơi dậy mọi tiềm năng.
Phát huy mọi nguồn lực, nhất là nguồn lực nội sinh của đất nước.
Tăng cường sự ủng hộ của bạn bè quốc tế, tạo sự đồng thuận xã hội.
Tham gia xây dựng Đảng, nhà nước và hệ thống chính trị.
Trong sạch vững mạnh, củng cố, phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nâng cao hơn nữa đời sống vật chất và tinh thần của các tầng lớp nhân dân.
Nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của mặt trận Tổ quốc là tập hợp, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã chỉ rõ.
Đại đoàn kết toàn dân tộc là đường lối chiến lược của cách mạng Việt Nam.
Là động lực và nguồn lực to lớn trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trên nền tảng liên minh giai cấp công nhân.
Với giai cấp nông dân và đội ngũ trí thức do đảng lãnh đạo.
Làm sao để mặt trận các cấp thực sự là trung tâm đoàn kết.
Tập hợp mọi lực lượng xã hội, là nơi mọi người có thể nói lên tiếng nói.
Nguyện vọng của mình, đóng góp trí tuệ, công sức cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đất nước đang tiếp tục thực hiện mục tiêu đẩy mạnh toàn diện.
Đồng bộ công cuộc đổi mới, phát triển kinh tế nhanh bền vững.
Mặt trận cần tiếp tục vận động, phát huy vai trò của nhân dân.
Tích cực tham gia xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền ngày càng vững mạnh.
Tạo sự đồng thuận trong xã hội, tin tưởng vững chắc vào đường lối đổi mới do Đảng lãnh đạo.
Góp phần làm cho tổ chức Đảng và bộ máy chính quyền các cấp thực sự trong sạch vững mạnh.
Thực sự là của dân, do dân và vì dân.